Ngày 18 tháng 6, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Vĩnh Long đã khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024, có sự tham dự của 271 đại biểu chính thức.
Đến sự có đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
5 năm qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Vĩnh Long đã phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vận động sáng tạo các tầng lớp nhân dân tham gia thực hiện được nhiều thành tựu quan trọng.
Đến nay, các cấp hội đã vận động tập hợp được hơn 289 đoàn viên hội viên tham gia sinh hoạt.
Chiếm hơn 74% dân số toàn tỉnh, quỹ vì người nghèo đã vận động gần 233 tỷ đồng, đạt 445% kế hoạch.
Hỗ trợ cất mới hơn 8.300 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo, cận nghèo, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo trong tỉnh còn 2,6.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ghi nhận những thành tựu đáng trân trọng của tỉnh Vĩnh Long, đồng thời lưu ý một số nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ tới.
Đề nghị Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội trong tỉnh tiếp tục phối hợp, nỗ lực phấn đấu quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng.